Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa tiếp nhận phản ánh của một số người dân về việc bị đối tượng tự xưng là nhân viên bảo hiểm xã hội lừa đảo chuyển tiền.
Để được cấp lại mật khẩu VSSID, app cài đặt trên điện thoại thông minh để tra cứu chế độ đóng hưởng bảo hiểm xã hội.
Đây là chiêu lừa mới nên cơ quan chức năng cảnh báo tới những người lao động nhằm chủ động nắm bắt, tránh trở thành nạn nhân.
Thủ đoạn của các đối tượng là nhằm vào những người không nhớ mật khẩu của ứng dụng VSSID mà đã lên mạng xã hội Facebook.
Để tìm hiểu phương thức lấy lại mật khẩu. Sau đó qua ứng dụng Messenger, chúng tiếp cận và giới thiệu là nhân viên.
Tiếp nhận hồ sơ của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, nếu muốn lấy lại mật khẩu phải đặt tiền cọc, số tiền này sẽ được chuyển trả lại cho cá nhân.
Sau khi nhận được mật khẩu, để tạo lòng tin, đối tượng đề nghị bị hại phải đăng ký qua cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cung cấp căn cước công dân, mã sổ bảo hiểm xã hội, địa chỉ, số điện thoại, số tài khoản lãnh lại tiền cọc.
Khi bị hại thực hiện theo hướng dẫn và chuyển số tiền đặt cọc là 900.000 đồng thì đối tượng báo nhập sai rồi tiếp tục nhắn tin, gọi điện.
Yêu cầu bị hại phải nộp tiếp tiền để hoàn tất hồ sơ, xin cấp lại mật khẩu mới lấy lại được tiền.